Ta ai nấy đều tâm trạng. Vâng, và tất cả những tâm trạng này sẽ được chia sẻ trong một ít phút tới. Còn bây giờ xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức an ninh.